Bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm về các tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.

Từ 5 đến 6 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Văn Hữu Chiến là từ 18 đến 20 năm tù.
Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79, bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về.
Hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ là từ 25 đến 27 năm tù. Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về cả hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị Viện Kiểm sát đề nghị tổng hợp các mức án từ 7 đến.
Bảy bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bảy bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị.
Các mức án từ 3 đến 6 năm tù.
Liên quan đến vụ việc gia đình người Hàn Quốc bị sát hại khiến người vợ tử vong, chồng và con gái bị thương.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối tượng Lee Hong Won.
Sinh năm 1990, quốc tịch Hàn Quốc, là nghi phạm thực hiện vụ án trên với hai tội giết người và cướp tài sản.
Vào rạng sáng ngày 21 tháng 12.
Năm 2019, Lee Hong Won đã trèo tường rào vào nhà và tấn công gia đình ông Jun Jang Jong, quốc tịch Hàn Quốc.
Hậu quả khiến bà Jung Jong Suk tử vong, ông Jun Sang Jong và con gái bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng đã lấy 4 điện thoại, 8 triệu đồng và điều khiển xe ô tô của gia đình tẩu thoát về khu vực cầu Thủ Thiêm 2, phường Bình An, quận 2.
Tại đây, Lee Hong Won đã đốt xe phi tang.
Tới chiều ngày 25 tháng 12, sau 4 ngày vụ án xảy ra, công an đã bắt giữ được nghi can tại một khách sạn ở quận 1.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, Luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 NDCP chính thức có hiệu lực.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 1.518 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Đáng chú ý, đã có nhiều lái xe ô tô sử dụng rượu bia bị phạt hành chính với số tiền rất cao, từ 30 đến 35 triệu.
Cá biệt đã có trường hợp bị phạt 40 triệu đồng, mức cao nhất trong quy định của Nghị định 100.
Một số địa phương có kết quả xử lý cao như Tây Ninh, Bắc Giang, Đắk Lắk, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, theo Cục Cảnh sát Giao thông, tình trạng người điều khiển phương tiện không hợp tác, không chấp hành yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Có hành động thái độ chống lại cán bộ chiến sĩ thi hành nhiệm vụ vẫn còn diễn ra tại một số địa phương.
Để luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định số 100 NDCP đi vào thực tiễn.
Có tác động sâu sắc đến ý thức của người tham gia giao thông.
Trong việc nghiêm túc.
Chấp hành các quy định khi tham gia giao thông, thay đổi ý thức, hành vi, nhận thức, thói quen sử dụng rượu bia.
Tạo môi trường sinh hoạt lành mạnh, văn minh trong đời sống nhân dân.
Cục Cảnh sát Giao thông đã yêu cầu trưởng phòng Cảnh sát Giao thông công an các địa phương tiếp tục tập trung lực lượng.
Huy động cao nhất phương tiện vũ khí, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ hiện có.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Một sới bạc khủng được tổ chức trên một con tàu neo đậu trên sông Luộc đã bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã bắt giữ 27 đối tượng.
Trong vụ đánh bạc quy mô lớn tại địa bàn huyện Ninh Giang.
Các đối tượng thường trú tại thành phố Hải Phòng, Nam Định và Hải Dương.
Vật chứng thu giữ gồm 1 tỷ 468 triệu đồng, 5 ô tô các loại, một tàu vỏ sắt tải trọng 500 tấn.
Là nơi tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau, một tàu vỏ sắt loại nhỏ.
Đáng chú ý, chiếc tàu vỏ sắt tải trọng lớn dùng để tổ chức đánh bạc được các đối tượng trong đường dây hoán cải rất tinh vi.
Có nhiều lớp cửa ngăn có thể quan sát được phía bên ngoài.
Tụ điểm này còn bố trí nhiều đối tượng canh gác trong và bên ngoài tàu.
Trong tàu còn có cả các đối tượng cầm cố cho vay tiền tham gia đánh bạc.
Bước đầu xác định đối tượng cầm cái là Phạm Văn Bính, sinh năm 1986, trú tại xã Thụy Hương, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Vận chuyển gần 120 kg pháo nổ, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với Hoàng Văn Hắc, 54 tuổi, ở xã Ea Khai, huyện Ea Leo.
Ngày 23 tháng 11 năm 2019, qua công tác tuần tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Ea Khan, huyện Ea Leo, tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện chiếc xe khách hướng từ Gia Lai đi Đắk Lắk có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra tín hiệu dừng xe.
Tài xế điều khiển xe ô tô là anh Nông Hoàng Dương.
Kiểm tra dưới khoang chứa hành lý, tổ công tác phát hiện có 4 bao tải lớn bên trong chứa nhiều loại pháo.
Như pháo hoa, pháo trứng và pháo dây với tổng trọng lượng gần 120 kg.
Đấu tranh nhanh, lực lượng công an đã làm rõ.
Toàn bộ số pháo này là của Hoàng Văn Hắc.
Hắc khai nhận mua số pháo trên ở biên giới tỉnh Cao Bằng đưa về Đắk Lắk bán lấy tiền kiếm lời.
Cận Tết cũng là dịp mà các đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất, buôn bán, vận chuyển hàng giả, hàng cấm.
Hàng kém chất lượng lợi dụng để gia tăng hoạt động nhằm thu lợi bất chính.
Với quyết tâm bảo vệ người tiêu dùng, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kiên quyết đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Mới đây tại đường cao tốc Hà Nội Bắc Giang, đoạn qua địa phận xã Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bắc Giang chủ trì phối hợp phát hiện kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 89.
C 17244 chở hơn 1 tấn sản phẩm động vật bao gồm chân giò, nầm lợn và xương lợn đã bốc mùi hôi thối.
đang vận chuyển về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Lái xe kiêm chủ hàng là Phan Văn Hải, sinh năm 1984, trú tại xã Quang Thịnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, khai nhận.
Đã thu mua số hàng trên tại một kho đông lạnh tại Lạng Sơn và đem đi tiêu thụ kiếm lời. Lô hàng này mình nhập từ chiều qua, trong khi đó thì nhập bên đó thì nó để trong kho lạnh, thì chưa có mùi hôi thối, nhưng khi đưa về bây giờ bỏ ra thì có mùi hôi thối, chắc không đạt tiêu chuẩn. Số hàng này mình mang đi Hà Nội để tiêu thụ, chắc là họ dùng thuốc tẩy, tiếc là sau đó dùng xương này là linh.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, bắt giữ, xử lý hơn 350 vụ.
Gần 400 đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng cấm, an toàn thực phẩm.
Với tổng giá trị hàng hóa vi phạm bị tiêu hủy là hơn 1,5 tỷ đồng, các vi phạm chủ yếu là buôn bán, vận chuyển hàng hóa.
quá hạn sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, các hàng hóa vi phạm về gian lận thương mại được phát hiện xử lý như nội tạng động vật, nông sản, mỹ phẩm, thực phẩm các loại.
Từ công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại cho thấy các đối tượng vi phạm ngày càng trở nên tinh vi, liều lĩnh.
Về phương tiện thì thường xuyên là thay đổi các biển số, biển kiểm soát và sử dụng các loại xe nhỏ để bo và chạy với tốc độ cao.
Nếu mà chỉ cần có lực lượng chức năng làm cái thì đối tượng sẽ chuyển hướng.
Có thể là rúc vào đâu đó hoặc có thể là đi theo cái hướng đường khác.
Hoạt động sản xuất kinh doanh, buôn bán các mặt hàng phục vụ Tết Nguyên đán đang diễn ra sôi động trên thị trường.
Chính vì vậy, mỗi cá nhân, chủ cơ sở sản xuất, kinh doanh, buôn bán cần thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Và mỗi người dân hãy là những người tiêu dùng thông thái trong việc lựa chọn những hàng hóa, sản phẩm có chất lượng và an toàn.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Thuận An, xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi.
Cách 2 cm dưới trước mắt phải. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Vương.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn An Điểm 1, xã Bình Trương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đối tượng này cao 1m7 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Lê Tấn Phát, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại tổ 10.
Phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan.
Công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng.